Sáng nay tại nhà Quốc hội, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9, Quốc hội bước vào chương trình nghị sự đợt 2.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có phát biểu đối với một số vấn đề về kết quả Quốc hội họp trực tuyến trong đợt 1 của chương trình nghị sự.
Trong đợt họp trực tuyến, Quốc hội đã thảo luận về 10 dự án luật, 7 dự thảo nghị quyết, giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách, pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Nghe tờ trình về 6 dự án luật khác và các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 9.
Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 8.
Lần đầu tiên, Quốc hội Việt Nam họp trực tuyến liên tục nhiều ngày và các nội dung đã diễn ra thông suốt, bảo đảm tiến độ, chất lượng và đạt hiệu quả cao.
Số lượng đại biểu Quốc hội đăng ký phát biểu trong từng phiên họp tăng lên đáng kể.
Không khí thảo luận, tranh luận tại nghị trường và tại 63 đầu cầu rất sôi nổi, công khai, dân chủ, được dư luận và cử tri đánh giá cao.
Đến thời điểm hiện nay, kỳ họp thứ 9 đã đi được nửa chặng đường, hoàn thành tốt chương trình nghị sự của đợt 1.
Cử tri và dư luận đánh giá cao quyết tâm, trách nhiệm trước đồng bào cả nước của Quốc hội.
Kết quả này một lần nữa khẳng định trong bất cứ hoàn cảnh nào, Quốc hội cũng luôn nỗ lực, trách nhiệm vì lợi ích của nhân dân và đất nước.